Thông tin ban đầu, hầu hết các sản phẩm đều có chất lượng kém so với công bố.
Doanh nghiệp này có giấy phép hoạt động từ năm 2000.
Các xưởng chủ yếu tại huyện Gia Lâm và Đông Anh, Hà Nội hiện đã ghi nhận hiện tượng tẩy xóa hạn sử dụng của nhiều sản phẩm do nước ngoài và trong nước sản xuất.
Tại tuyến đường tránh Nam Đông Hà thuộc địa phận xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ.
Tổ công tác công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị tiến hành dừng kiểm tra đối với xe ô tô biển kiểm soát 43H.
Do Lê Đức Mong, chú tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam điều khiển.
Đi cùng xe có Trần Thị Tuyết Lan, trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, là chủ hàng.
Tổ công tác phát hiện trên thùng xe vận chuyển hơn 2.100 chai rượu các loại, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lan khai nhận toàn bộ số rượu trên được thu mua trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, sau đó mang ra Bắc tiêu thụ.

Trong thời gian ngắn, Công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã liên tiếp triệt phá nhiều nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen, thu lợi bất chính nhiều tỷ đồng.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 đang đến gần, lực lượng chức năng dự báo tình hình hoạt động của tội phạm tín dụng đen sẽ có những diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy, để gia đình mình được đón Tết an vui, người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, tích cực tham gia phát hiện, tố giác tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Nguyễn Thị Vang, sinh năm 1983, trú tại phường Nghĩa Đức, thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông, đã bị công an thành phố Gia Nghĩa khởi tố bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra, Nguyễn Thị Vang đã cho nhiều người dân trên địa bàn thành phố Gia Nghĩa vay với tổng số tiền trên 28 tỷ đồng, lãi suất từ 108.
bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố gia nghĩa đã làm việc được với hai người vay tiền
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa đã làm việc được với hai người vay tiền của Nguyễn Thị Vang, thu lợi bất chính của những người này là trên 5,6 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã thu giữ các tăng vật, đồ vật, tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng, gồm một điện thoại di động, một xe ô tô, hai cuốn sổ, 41 giấy vay mượn tiền và một số tài liệu khác.
Là em đi vay của người ta là 2.000, 2.500 trên 1 triệu trên một ngày. Thì em đưa lại cho anh em bạn bè trong nhà quen biết đó, thì là họ đưa cho em là 3.000 trên 1 triệu trên một ngày. Thì em thấy của việc của làm của em là cũng sai trái và rất là hối hận.
Trước đó, Công an thành phố Gia Nghĩa cũng đã đấu tranh triệt phá nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Qua đó đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Ngọc Quý, sinh năm 1999, Bùi Ngọc Thanh, sinh năm 1990 và Vương Huỳnh Phúc, sinh năm 2004, cùng trú tại huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ tháng 3 đến đầu tháng 11 năm 2023, Lê Ngọc Quý và đồng bọn đã cho 83 lượt người vay với tổng số tiền gần 1 tỷ đồng, thu lợi bất chính trên 260 triệu đồng dưới hình thức trả góp cả gốc và lãi.
Theo ngày, lãi suất từ 451% đến 556% một năm, kèm theo những chi phí phát sinh.
Quá trình điều tra, lực lượng công an thu giữ 6 điện thoại di động, 8 thẻ ngân hàng, 2 xe mô tô, 4 triệu đồng, hàng chục giấy tờ có liên quan đến việc vay mượn tiền.
Tháng 2, tháng 3 năm 2023 thì em vào đây với mục đích là đi làm tiếp thị bếp ga, nhưng mà không được thì em thấy bạn bè làm.
Cho mượn này thì em cũng.
Cho vay này thì em cũng học theo và làm thì em chạy quảng cáo lên Facebook, xong rồi có khách.
Mượn tiền thì em đến em thăm nhà cho biết nhà rồi em cho mượn.
Chú trọng làm tốt công tác phòng ngừa và tấn công trấn áp quyết liệt với tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen, cho vay lãi nặng.
Từ đầu năm 2023 đến nay, Công an thành phố Gia Nghĩa đã phát hiện đấu tranh triệt phá 4 nhóm.
Đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, thu giữ nhiều tăng vật liên quan, có phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Việc vay tín dụng đen thì kéo theo nhiều cái hệ lụy như là người vay nên là tiếp tục bị nợ nần.
Rồi là không trả được, dẫn đến là các cái đối tượng cho vay là bảo kê, đòi nợ thuê, rồi là cưỡng đoạt tài sản, thậm chí là cướp tài sản.
Dẫn đến là cái tình hình an ninh trật tự sẽ rất là phức tạp trong.

Để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan công an.
Mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phát hiện tố giác tội phạm để lực lượng chức năng đấu tranh ngăn chặn kịp thời, góp phần bảo đảm an ninh trật tự, giữ gìn sự bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Nhiều ngày qua, giá cà phê thu mua tại một số đại lý nông sản trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk hơn 70.000 đồng một kg nên nông dân đã đổ xô tới bán.
Tại một đại lý cà phê ở xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, ngày 10 tháng 1, niêm yết giá mua vào.
Là 70.400 đồng một kg cà phê nhân. Còn ngày 11 tháng 1 và 12 tháng 1, đại lý này niêm yết giá mua vào tăng lên 70.800 đồng một kg. Đây là mức thu.
Vào sáng ngày hôm nay, Công đoàn Công an Nhân dân đã phối hợp với một số đơn vị đối tác tổ chức chương trình Tết Sum Vầy Xuân Chia Sẻ và khai mạc chợ Tết Công đoàn năm 2024.
Đây là năm đầu tiên chợ Tết Công đoàn được tổ chức tại khu công nghiệp An Ninh với mong muốn đoàn viên, người lao động tại các khu công nghiệp tập trung có điều kiện được tiếp cận với các hoạt động, chương trình phúc lợi do công đoàn tổ chức. Cũng thực hiện cái chỉ đạo của Đảng ủy Công.